Đại sứ quán Tây Ban Nha vừa tổ chức họp báo về ngày Tapa Thế giới.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu quảng bá về nền ẩm thực đa dạng của đất nước Tây Ban Nha.
Bà Ma Jesus Figa, đại sứ Tây Ban Nha tại Việt Nam cho biết.
Sự kiện Ngày Tapa Thế giới được chính phủ Tây Ban Nha tổ chức thứ năm của tuần thứ ba của tháng 6.
Và đây là lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Tapa được biết đến là những khẩu phần ăn nhỏ được phục vụ cùng đồ uống tại các nhà hàng ở Tây Ban Nha.
Những món ăn tapa thể hiện nghệ thuật ẩm thực sáng tạo của Tây Ban Nha.
Với sự kết hợp của cách chế biến truyền thống và hiện đại.
Với Ngày Tapa Thế giới, người dân Tây Ban Nha mong muốn truyền cảm hứng đam mê ẩm thực tới bạn bè trên thế giới.
Ngày Tapa Thế giới sẽ được tổ chức tại Hà Nội, Đà Nẵng và Hội An vào ngày 20 tháng 6.
và thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 20 đến 23 tháng 6.